Tại Hà Nội, Đảng ủy Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng đã tổ chức hội nghị trực tuyến tổng kết công tác biên phòng năm 2000.
Trong năm 2020, Đảng ủy, Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng đã tham mưu cho Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng.
Trình Chính phủ ban hành nghị quyết số 16 về chương trình hành động thực hiện chiến lược bảo vệ biên giới quốc gia.
Phê duyệt đề án tăng cường hợp tác, phối hợp quản lý, bảo vệ biên giới giữa Việt Nam với các nước láng giềng.
Xây dựng dự án luật biên phòng Việt Nam trình Quốc hội thông qua tại kỳ họp thứ 10 Quốc hội khóa 14.
Chung tay cùng Đảng, Nhà nước và toàn dân chống dịch COVID-19, tăng cường lực lượng, phương tiện, kiểm soát chặt chẽ.
Tại các cửa khẩu, đường mòn lối mở, thường xuyên duy trì trên 1.600 tổ chốt và trên 7.000 cán bộ chiến sĩ.
Trực tiếp thực hiện nhiệm vụ phòng chống dịch trên ba tuyến biên giới.
Trong đợt bão lũ lịch sử tại miền Trung, các đơn vị trong bộ đội biên phòng đã xung kích đi đầu.
Chủ động điều động trên 18 lượt cán bộ chiến sĩ, 500 lượt phương tiện tham gia tìm kiếm cứu nạn.
khắc phục hậu quả thiên tai tại các tỉnh miền Trung, Nam Trung Bộ.
Trong năm 2020, Bộ đội Biên phòng cũng đã đấu tranh thành công 121 chuyên án.
Thu giữ trên 3 tấn ma túy các loại, tạm giữ hàng hóa buôn lậu trị giá khoảng 81 tỷ đồng.
Qua đó góp phần tô thắm, lan tỏa hình ảnh bộ đội Cụ Hồ trong thời kỳ mới.